Thưa quý vị, thôn Rào Trù, xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình có nhiều mỏ khai thác đá khoáng sản.
Người dân khu vực này trong nhiều năm vừa qua đang phải sống chung với tình trạng ô nhiễm môi trường.
Và tiềm ẩn mất an toàn giao thông trên tuyến đường dân sinh đi qua địa phương.
Do có quá nhiều xe tải trọng nặng chạy trên tuyến đường này.
Hàng ngày, con đường liên xã ở thôn Rào Trù, xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh.
Phải gánh gần cả 1.000 lượt xe tải trọng lớn đi qua.
Con đường giờ ổ voi, ổ gà chi chít, bụi, ô nhiễm tiếng ồn ở các mỏ khai thác đá gần như cả ngày.
Làm cho cuộc sống của hơn 100 hộ dân nơi đây bị đảo lộn. Xe chạy quá nhiều, xuống cấp, dân ở đây toàn là chịu nhiều cái môi trường khắc nghiệt quá, bụi rồi mìn. Đường xá là hư trầm trọng lắm. Nói chung là đi xe nhiều khi tai nạn bộ về đêm á, mưa đâu với là nở đâu quá vùng á, là dân đâu cũng biết là bộ liên tục đó.
Khu vực thôn Rào Trù có 4 mỏ đá đang hoạt động.
Từ đầu năm đến nay đã có 75 trường hợp chở quá tải, rơi vãi, vi phạm thùng xe.
Được cảnh sát giao thông huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình xử phạt.
Tuy nhiên, các lái xe vẫn tìm nhiều cách trốn tránh để vận chuyển đá đi tiêu thụ.
Tôi tăng cường tuần tra kiểm soát, các tổ tuần tra là di chuyển ở tất cả địa bàn.
Tuyên truyền và vận động các doanh nghiệp kinh doanh bóng đá, vận chuyển vật liệu xây dựng.
Là đảm bảo về mặt môi trường và dân sinh cho người dân.
Chính quyền xã cũng đã tập trung chỉ đạo vận động cùng các công ty là khắc phục ô nhiễm môi trường.
Cũng như trong quá trình khai thác, xã có rất nhiều văn bản báo cáo và đề xuất các cấp.
Để làm một con đường mới cho bà con đi lại được thuận tiện.
Với việc khai thác đá ồ ạt, lượng xe vận chuyển chạy quá nhiều ở khu vực các mỏ đá.
Thôn Rào Trù, xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã khiến cho địa phương.
Bị ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và tiềm ẩn nhiều nguy cơ về tai nạn giao thông với người dân nơi đây.